Tàu Attica, tàu phá băng chạy bằng năng lượng hạt nhân mà Nga khẳng định là lớn nhất và mạnh nhất thế giới.
Đã rời thành phố Saint Petersburg để đến Bắc Cực trong một cuộc hành trình kéo dài 2 tuần.
Đây được xem là một phần trong nỗ lực của Moscow nhằm khai thác tiềm năng thương mại của khu vực này.
Hành trình bắt đầu từ ngày 22 tháng 9 này của Attica đã đánh dấu sự gia nhập của con tàu vào hạm đội tàu phá băng của Nga.
Công ty quốc doanh Nga Rosatom Flot khẳng định đây là tàu phá băng lớn nhất và mạnh nhất thế giới.
Con tàu dài hơn 173 mét được thiết kế cho thủy thủ đoàn 53 người và có thể phá vỡ lớp băng dày gần 3 mét.
Tàu Arktika được đánh giá là có vai trò rất quan trọng trong những nỗ lực của Nga thúc đẩy phát triển tuyến đường biển phương Bắc.
Chạy từ Murmansk đến eo biển Bering gần Alaska.
Trước thực tế khí hậu ấm hơn, Nga hy vọng tuyến đường này có thể trở thành một kênh đào Suez thu nhỏ.
Giúp giảm thiểu thời gian vận tải biển từ châu Á sang châu Âu.